Hạ nghị sĩ Đảng Cộng hòa Kevin McCarthy đã nhận được thêm một số sự ủng hộ từ những thành viên cánh hữu theo đường lối cứng rắn tại Hạ viện Mỹ.
Vốn từng phản đối ông làm chủ tịch Hạ viện, nhưng dường như vẫn không đủ để chấm dứt tình trạng rối ren sâu sắc nhất của cơ quan lập pháp này kể từ thời hậu chiến.
Tại vòng bỏ phiếu thứ 12 diễn ra chỉ trong 4 ngày, ít nhất 10 đảng viên Cộng hòa từng phản đối hạ nghị sĩ McCarthy đã bỏ phiếu cho ông.
Một dấu hiệu cho thấy triển vọng có thể được cải thiện sau khi ông đưa ra một số nhượng bộ cho phe này.
Mặc dù vậy, ít nhất 5 thành viên khác của Đảng Cộng Hòa đã bỏ phiếu chống hạ nghị sĩ McCarthy.
Đồng nghĩa với việc ông có khả năng sẽ thiếu số phiếu cần thiết để giành được chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu.
Bất chấp sự lạc quan của hạ nghị sĩ McCarthy, một số nhà lập pháp thuộc Đảng Cộng hòa cho rằng ông sẽ khó giành đủ số phiếu ủng hộ.
Từ 20 nhân vật theo đường lối cứng rắn để đảm bảo thế đa số, mà cho đến nay vẫn chưa đạt được.
Đây là lần đầu tiên trong một thế kỷ, Hạ viện Mỹ mới lại không thể bầu được một chủ tịch trong lần bỏ phiếu đầu tiên.
Theo quy định, nếu không ứng cử viên nào giành được đa số phiếu trong vòng bỏ phiếu thứ ba.
Các nghị sĩ Hạ viện sẽ phải bỏ phiếu cho đến khi bầu được một chủ tịch mới.
Nhiệm kỳ mới của Hạ viện Mỹ sẽ không thể được bắt đầu cho đến khi cuộc bầu cử người đứng đầu cơ quan lập pháp này kết thúc.